Dạng sáng nay, một quán karaoke tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã bất ngờ bốc cháy.
Rất may lực lượng chữa cháy đã kịp thời điều phương tiện chiến sĩ để có mặt dập lửa, không gây thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 1 giờ sáng nay, quán karaoke Gia Hân nằm trên địa bàn phường Bình Hòa.
Thành phố Thuận An bất ngờ bốc khói ở khu vực quầy lễ tân tại tầng trệt.
Ngọn lửa bùng lên dữ dội khiến nhiều người trong quán tháo chạy ra đường.
Công an tỉnh Bình Dương đã điều động 4 xe chuyên dụng cùng 24 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Và ngọn lửa đã được dập tắt ngay sau đó.
Vụ cháy không gây thương vong về người, tuy nhiên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Đáng chú ý, quán karaoke xảy ra hỏa hoạn đã bị cơ quan chức năng đình chỉ hoạt động hơn một năm nay.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng thành phố Thuận An đang khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời làm rõ việc quán hoạt động lén lút khi chưa đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.